các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Các quy định để biến hóa thực phẩm. Những miếng thịt bò giá siêu rẻ này nếu chỉ nhìn từ bên ngoài thì rất khó có thể phân biệt được thật giả. Tuy nhiên, ngay
Sau khi thử nhúng miếng thịt này vào nước sôi, nước liền chuyển màu sang đỏ nhạt và thịt trở nên nhợt nhạt, có mùi tanh bất thường.